Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng đầu tiên của năm Nhâm Dần 2022 của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin hôm nay.
Xin kính chúc quý vị khán giả một năm mới vạn sự như ý, mọi điều may mắn.
Thưa quý vị, với quyết tâm xử lý nghiêm, quyết liệt các đối tượng đốt pháo nổ trái phép.
Gây mất an ninh trật tự và mất an toàn cho nhân dân trong đêm giao thừa.
Ngay trong đêm ngày 29 và rạng sáng ngày mùng 1 Tết, lực lượng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện xử lý 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo và tàng trữ pháo nổ.
Kết quả trong đêm ngày 29 và dạng sáng ngày 1 tháng 1, lực lượng chức năng đã phát hiện 73 vụ.
Với 73 đối tượng đốt pháo nổ trái phép và hai vụ tàng trữ pháo lậu.
Tăng vật thu giữ gồm 5 hộp pháo hoa nổ chưa qua sử dụng, 41 viên pháo đã qua sử dụng và 65 xác pháo nổ khác.
Ngoài ra, qua công tác vận động đã có 29 người dân đã giao nộp cho lực lượng công an 40 hộp pháo hoa nổ ngay trước giờ giao thừa.
Để có một cái Tết an toàn yên bình cho người dân, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại chợ Quảng Ngãi và các siêu thị, trung tâm thương mại trong dịp trước, trong và sau Tết.
Với nhiều phương án, biện pháp cụ thể, xác thực nhằm bảo vệ tính mạng và tài sản cho người dân.
Tết là thời điểm các cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ và trung tâm thương mại tập trung một khối lượng lớn hàng hóa.
Để phục vụ thị trường nên nguy cơ cháy nổ rất cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tăng cường công tác kiểm tra.
Đối với các cơ sở nguy hiểm về cháy nổ, các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Đối với các vi phạm nghiêm trọng, kiên quyết đình chỉ hoạt động nhằm ngăn ngừa tối đa các nguy cơ gây cháy trên địa bàn.
Đồng thời hướng dẫn cho các ban quản lý chợ và trung tâm thương mại, siêu thị vận hành hệ thống chữa cháy tại chỗ.
Nhằm kịp thời xử lý khi có cháy nổ xảy ra để người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Nhằm đảm bảo nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 được đảm bảo.
Mới đây, đại diện các siêu thị và chợ đầu mối tại tp Hcm để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Các siêu thị và chợ đầu mối sẽ mở cửa xuyên Tết.
Theo đó, để đáp ứng nhu cầu của người dân, đa số các siêu thị tại tp hcm đều chủ động tăng cường hoạt động.
Trong đó nhiều siêu thị sẽ mở cửa xuyên Tết hoặc chỉ nghỉ mùng 1 Tết.
Cũng theo đại diện chợ đầu mối và các siêu thị cho biết, trong 3 ngày cao điểm Tết.
Lượng hàng rau củ quả, trái cây, thịt lợn về chợ dồi dào, giá cả ổn định.
Riêng thịt lợn có giá nhích lên theo cung cầu thị trường Tết hàng năm nhưng không đột biến.
Vào lúc 8 giờ 45 phút.
Ngày mùng 1 tháng 2, tức là mùng 1 Tết Nhâm Dần, chuyến bay mang số hiệu VJ230 thuộc hãng hàng không Vietjet Air.
Đã đưa 126 hành khách cùng phi hành đoàn từ thành phố Hồ Chí Minh ra sông đất Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Chuyến bay được khởi hành từ cảng hàng không Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lúc 7 giờ ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Và hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sau 1 tiếng 45 phút bay.
Trong số 126 hành khách có cả khách quốc tế đến từ Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc.
Và Nhật Bản. Hầu hết hành khách đều cảm thấy rất thoải mái, vui mừng khi nhận được sự đón tiếp.
Nồng hậu nhiệt tình từ tỉnh Quảng Ninh và sân bay Vân Đồn.
Công tác đón tiếp tuân thủ đầy đủ quy tắc 5K, hành khách đeo khẩu trang.
Khai báo y tế và được quét thân nhiệt bằng máy đo tự động.
Tối muộn ngày 31 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải có văn bản yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Khẩn trương cấp phép cho hãng hàng không đưa công dân Việt Nam về nước.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Hàng không Việt Nam chủ động phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan đơn vị của các bộ ngành và địa phương liên quan, khẩn trương cấp phép.
Cho hãng hàng không chở công dân Việt Nam về nước, nhất là từ các địa bàn.
Hiện vẫn còn nhiều công dân ta đang mắc kẹt.
Trước đó trong chiều ngày 31 tháng 1, Cục Hàng không Việt Nam có văn bản gửi.
Bộ Giao thông Vận tải về việc đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép triển khai.
Ngay việc thông báo và cấp phép bay cho các hãng hàng không chở công dân Việt Nam.
Về nước trên các chuyến bay thường lệ, không thường lệ mà không yêu cầu.
Bất kỳ văn bản xét duyệt nhân sự.
Những yêu cầu về kiểm soát y tế vẫn tuân thủ theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
nếu tại công văn nếu tại công văn số mười nghìn sáu trăm tám mươi tám ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Mười năm Thăng Long Hà Nội vào năm 2010.
Năm nay, nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát tiếp tục cho ra mắt bộ sưu tập.
Tượng Hổ Sơn Mài chào đón xuân Nhâm Dần.
Và vậy năm 2022, tượng hổ này có gì hấp dẫn?
Thì ngay sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ phóng viên Thu Trang của chúng tôi.
Xin mời quý vị.
Vâng, xin chào quý vị.
Thưa quý vị và các bạn, lấy ý tưởng Xuân Nhâm Dần.
2022, nghệ nhân Hà Thành Nguyễn Tấn Phát đã cho ra mắt bộ sưu tập.
22 con hổ để chào đón năm mới.
Ở đây vừa được coi là món ăn tinh thần cho người dân.
Và cũng là để phát huy những giá trị cốt lõi của nghề thủ công.
Truyền thống Hà Thành Thăng Long xưa.
Vâng, và ngày hôm nay mời quý vị và các bạn cùng Thu Trang.
Đến trải nghiệm làm tượng hổ và cùng gặp gỡ nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát.
Vâng, xin chào anh Phát ạ.
Thưa anh là để làm ra một tượng hổ thành phẩm.
Thì chúng ta phải trải qua những công đoạn như thế nào ạ?
Để làm ra một cái bức tượng hổ ấy, thì đầu tiên là.
Ta phải tạo dáng trên gỗ.
Thế công đoạn tiếp theo nữa là làm sơn mài.
Thế thì trong sơn mài thì có.
Đây là cách mà tôi làm theo cái cách làm truyền thống.
Là sơn mài truyền thống và có khảm chất liệu.
Thì chẳng hạn như trên cái bức tượng này.
Thì những cái phần này là cái phần tôi khảm chai vào này. Đó.
Sau khi khảm chất liệu xong thì đến một cái công đoạn rất là quan trọng nữa.
Đó là công đoạn phủ màu.
Thế thì cái sơn truyền thống này thì nó có một cái đặc điểm hay là.
Là ta sẽ phải phủ nhiều các lớp màu.
Nhiều cái lớp màu lên để tạo cái bề mặt nó dày dặn, nó đẹp.
Vâng thưa anh, để làm ra được một sản phẩm hoàn thiện đẹp như thế này.
Thì chắc chắn là cái việc lựa chọn nguyên liệu cũng khá là khắt khe.
Vậy thì nguyên liệu chính để làm ra một cái tượng hổ đẹp như thế này.
Thì sẽ là gì ạ?
Để tạo lên một cái bức tượng hổ thì tất nhiên là nguyên liệu tốt.
Thì nó sẽ mang lại cho mình được những cái sản phẩm tốt.
Những cái bức tượng hổ này thì thông thường sẽ được tôi làm bằng.
Gỗ mít thì nó là một cái loại gỗ mà rất là được người Việt ưa chuộng.
Và sơn mài thì những cái nguyên liệu tôi làm sơn mài.
Thì nó đều là những cái nguyên liệu nó rất là tốt.
Và mang những cái tính chất bền vững rất là cao.
Vâng, vậy thưa anh thì mỗi một ngày là sẽ là một công đoạn khác nhau.
Vậy thì để làm ra được một cái sản phẩm tượng hổ hoàn chỉnh.
Thì chúng ta sẽ phải trải qua khoảng bao nhiêu ngày?
Thì mới xong một sản phẩm ạ.
Thông thường một bức tượng hổ thì sẽ phải.
Thì sẽ phải mất tầm 15 ngày để hoàn thiện bức tượng hổ.
Trong rất nhiều công đoạn như anh vừa nói thì xin anh cho biết là.
Có cái công đoạn nào nó là điểm nhấn để thu hút người trải nghiệm nhất không ạ?
Cái công đoạn điểm nhấn đó chính là cái công đoạn mình dán vàng và dán bạc.
Thì dạ, bởi vì cái tính chất của vàng bạc nó là cái.
Nó mang yếu tố.

Thế nên là khi dán vàng bạc vào thì nó sẽ có những cái độ độ lấp lánh.
Nó sẽ thu hút được cái con mắt của người xem.
Vâng, vậy thì bây giờ em rất là muốn được làm người trải nghiệm.
Trong một số những cái công đoạn như anh vừa nói.
Thì bây giờ anh giúp em được trải nghiệm được không ạ?
Vâng, như vậy là sau rất nhiều công đoạn thì cuối cùng tôi cũng đã hoàn thành xong tượng hổ như thế này.
Tốn khá nhiều thời gian và công sức.
Thế nên là để làm được 2022 tượng hổ thì quả là một điều không hề đơn giản một chút nào ạ.
Tuy nhiên khi làm xong thì lại là một cảm giác rất là phấn khởi và tự hào.
Mỗi tác phẩm không chỉ là vật trưng bày.
mà còn có một số công đoạn rất là đơn giản
Công năng sử dụng phù hợp với nhu cầu của mỗi người nữa.
Có bức tượng thì sẽ là chiếc hộp.
Có bức tượng thì sẽ lại là lọ hoa.
Có bức tượng lại là bàn trà.
Và nếu quý vị hãy muốn một lần đặt chân đến làng cổ Đường Lâm.
Để trải nghiệm một ngày làm nghệ nhân.
Thì chắc chắn đó sẽ là những trải nghiệm vô cùng thú vị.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
Nhằm chia sẻ những khó khăn của công nhân lao động.
Sau một năm đầy khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.
Các cấp công đoàn thủ đô dự chi khoảng 200 tỷ đồng.
Để hỗ trợ đoàn viên người lao động.
Bên cạnh đó, các công đoàn cấp trên cơ sở, công đoàn cơ sở.
Cũng đã phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức hàng nghìn chuyến xe ô tô miễn phí.
Đưa công nhân địa phương, doanh nghiệp mình về quê đón Tết cùng gia đình.
Ngay sau lễ phát lệnh làm.
Hàng đầu xuân, con tàu Cape Square của hãng CMA dài 185 mét.
Có tải trọng hơn 30.000 tấn.
Đã đưa container hàng đầu tiên của doanh nghiệp Việt Nam rời cảng Cát Lái.
Chuyến tàu đầu năm mới đã ra khơi.
Mở ra nhiều triển vọng về tăng trưởng xuất khẩu.
Cũng như mang theo hy vọng khởi đầu một năm mới thuận buồm xuôi gió.
Cho hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Các hãng tàu cảng biển tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam nói chung.
Trong những ngày Tết, trên tuyến cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn.
Hàng trăm công nhân vẫn tiếp tục bám công trường, quyết tâm đưa dự án hoàn thành đúng tiến độ.
Hiện phần lớn các đơn vị thi công dự án cao tốc đường bộ Bắc Nam giai đoạn 1.
Đều tình nguyện huy động trên 50% số lượng công nhân ở lại làm xuyên Tết.
Đặc biệt là những tuyến thuận lợi về nguồn vật liệu.
Lãnh đạo doanh nghiệp cũng cho biết các đơn vị thi công thực hiện theo đúng quy định của luật lao động.
Đảm bảo lương 300% cho công nhân làm việc.
Trong những ngày nghỉ.
Chiều ngày 31 tháng 1, tức ngày 29 Tết, Hiệp hội Ga Việt Nam thông tin.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2022 cũng là mùng 1 Tết Nguyên đán.
Giá ga bán lẻ trong nước sẽ được điều chỉnh tăng 16.000 đồng một bình 12 kg.
Lên mức 460.000 đồng một bình 12 kg.
Giá này đã bao gồm thuế giá trị gia tăng VAT.
Các doanh nghiệp kinh doanh ga cũng khẳng định cửa hàng bán lẻ đều bán hàng xuyên Tết.
Đảm bảo nhu cầu sử dụng của người dân.
Năm 2021 được coi là một năm đầy khó khăn của nền kinh tế Việt Nam.
Bởi dịch Covid-19 tác động lên mọi mặt của đời sống.
Tuy nhiên thì trước những khó khăn đó, kinh tế nước ta đã có những bước phục hồi mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Đạt được nhiều thành tích ấn tượng, tạo tiền đề cho sự phát triển kinh tế sau đại dịch.
Và trong chuyên mục Góc nhìn kinh tế của.
Chúng tôi ngày hôm nay mời quý vị cùng nhìn lại những dấu mốc tăng trưởng đáng nhớ của kinh tế Việt Nam trong năm vừa qua.
Tính từ đầu năm đến cuối tháng 12 năm 2021.
Quy mô kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam đã đạt trên 633 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu là hơn 317 tỷ usd, còn nhập khẩu là trên 315 tỷ usd.
Cả năm nay, kim ngạch xuất nhập khẩu dự đoán vượt mốc 660 tỷ usd.
Kết quả này cũng có nghĩa Việt Nam đã nằm trong nhóm 20.
Nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế.
Đặc biệt, dù kinh tế trải qua nhiều biến động, nhưng ngân sách nội địa của nước ta được thu về khá sớm.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 11 tháng năm 2021.
Do cơ quan thuế quản lý ước đạt 1,18 triệu tỷ đồng, bằng 105,1% so với dự toán.
Và bằng 107,5%.
Với cùng kỳ năm 2020. Nếu loại trừ yếu tố gia hạn và một số khoản thu đột biến bằng 104% so với cùng kỳ.
Chúng ta phải thiết kế hồi phục và phát triển lại thị trường lao động.
Một trong ba yếu tố quan trọng của nền kinh tế, trong đó có cái đảm bảo an sinh xã hội.
Đảm bảo đời sống nhân dân để chúng ta khôi phục và phát triển kinh tế của đất nước trong những năm tiếp theo.
Thiệt hại kinh tế do đại dịch trong 2 năm 2020 và 2021 lên đến 37 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, với việc nhìn trực diện, khó khăn không né tránh, cùng với đó là sự vào cuộc của cả hệ.
Thống chính trị, Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và sự sát sao tận tâm của các lãnh đạo cấp cao.
Đã khiến cho bức tranh dưới gam màu tối ánh lên nhiều điểm sáng vào những tháng cuối năm.
Bất chấp dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, rõ ràng nền kinh tế Việt Nam đã có những bước phục hồi vô cùng mạnh mẽ sau đại dịch.
Tác động của đại dịch Covid-19 lần thứ tư.
Nhưng không phải không có những khó khăn, đặc biệt là khi dịch bệnh vẫn có diễn biến khó lường.
Và để giúp quý vị.
Có cái nhìn cận cảnh hơn về bức tranh kinh tế Việt Nam 2021 và những triển vọng kinh tế trong năm 2022.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Võ Trí Thành.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tiến sĩ Võ Trí Thành đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, năm vừa qua do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên nền kinh tế đã gặp rất là nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, khi trở lại trạng thái bình thường mới, nền kinh tế nước ta đã có những sự hồi phục nhất định.
Vậy ông có thể đánh giá những dấu mốc tăng trưởng về kinh tế trong năm vừa qua được không ạ?
Từ tháng 10 khi chúng ta bắt đầu dần mở cửa, và một trong những cái có thể nói là một cái thay đổi có tính bước ngoặt.
Đó chính là cái nghị quyết 128, một cái thông điệp rất rõ với thị trường là từ đó chúng ta sẽ sống chung một cách an toàn với dịch bệnh.
Và chúng ta sẽ bắt đầu thấy cái khởi sắc, cái phục hồi bắt đầu của kinh tế Việt Nam và ngay cả trong những cái vùng trong tâm dịch.
Và chính nhờ đó mà chúng ta thấy là cả ba quý, đúng không? Chúng ta tăng trưởng có 1,4% và riêng quý 3 thì chúng ta tăng trưởng là âm.
Thế nhưng mà cả năm chúng ta được là 2,6 thì chứng tỏ là cái quý 4 ấy, cái đà phục hồi nó là cũng tăng trưởng đâu đó là trên dưới.
Thì đấy là một cái bức tranh là bên cạnh cái nỗ lực của doanh nghiệp, của chính phủ, đặc biệt là cái việc mà chuyển hướng chiến lược trong cái chống dịch, khống chế dịch.
Vậy theo ông, đâu là chìa khóa để mở cửa khôi phục phát triển kinh tế và trong năm 2022 chúng ta cần lưu tâm điều gì để có thể phục hồi và phát triển kinh tế?
Cái thứ nhất là câu chuyện dịch dã. Cái chưa ai dám chắc được là cái dịch này nó sẽ bao giờ nó kết thúc.
thế tuy nhiên thì cái điểm tích cực là cái dịch này nó sẽ bao giờ nó kết thúc
Điểm tích cực là bây giờ chúng ta đã đẩy nhanh cái tiêm vaccine, độ phủ vaccine của Việt Nam từ cái mức là vô cùng thấp trước tháng 8 thì bây giờ cái độ phủ vaccine Việt Nam rất là cao.
Cái vấn đề thứ hai mà người ta bàn rất là nhiều và đặc biệt đối với kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế rất là mở.
Đấy, vừa qua thì Quốc hội đã thông qua cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế cho năm 22 23 rồi.
Cái gói cũng khá là lớn, khoảng 350.000 tỷ.
Và hỗ trợ cho rất nhiều lĩnh vực từ người lao động, an sinh xã hội.
Việc làm, y tế, và nếu thực hiện tốt thì tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2022 sáng hơn rất là nhiều.
Kế hoạch là 6,5% và rất nhiều tổ chức dự báo cũng cho rằng là Việt Nam hoàn toàn trong cái bối cảnh đấy chúng ta có thể đạt được cái mức tăng trưởng như vậy và thậm chí là cao hơn ít nhiều.
Nhưng tôi nhấn mạnh lại là cái tăng trưởng ấy chỉ có thể đạt được khi chúng ta thực hiện cái chương trình phục hồi tốt trong cái bối cảnh chung.
Xin được cảm ơn tiến sĩ.
Với những chia sẻ vừa rồi và nhân dịp.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo